Với những diễn biến tình hình cháy rừng rất phức tạp tại Hà Tĩnh, chiều tối qua, đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã thực địa, thị sát, kiểm tra công tác chữa cháy rừng tại huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh.
Trực tiếp kiểm tra thăm hỏi các lực lượng có mặt tại hiện trường chữa cháy rừng Nghi Xuân, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đánh giá cao tinh thần chủ động.
Ứng cứu kịp thời của Hà Tĩnh và sự phối hợp tác chiến của lực lượng quân khu 4.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ lưu ý, mặc dù bước đầu ngọn lửa đã được khống chế nhưng các cấp chính quyền, các lực lượng không được chủ quan.
Tỉnh Hà Tĩnh cần bám sát công điện của Chính phủ về phòng chống cháy rừng và cháy nổ tại khu dân cư.
Các lực lượng cần thực hiện phương án vừa ứng cứu tại chỗ vừa có thể bổ sung chi viện cho các điểm khác.
Đồng thời phải rà soát lại những điểm đã được khống chế, tiếp tục xử lý những đám cháy còn tiềm.
Ẩn, luôn luôn giữ liên lạc, bảo đảm an toàn cao nhất cho các lực lượng tham gia và người dân sống sát chân núi nơi có xảy ra cháy.
Tăng cường công tác tuyên truyền nâng cao ý thức phòng chống cháy rừng trong mỗi tầng lớp nhân dân.